Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay 24 tháng 7.
Thành phố Hà Nội bắt đầu áp dụng chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phóng viên thời sự đã có buổi ghi nhận ngày đầu Hà Nội thực hiện giãn cách.
Theo ghi nhận của phóng viên, chỉ thị 16 ban hành vào đêm muộn nên khá nhiều người không biết.
Trên một số tuyến phố của phường Hàng Trống, một số người dân vẫn đi tập thể dục sớm hoặc đi dạo cùng thú cưng.
Có những trường hợp, lực lượng chức năng đã phải tiến hành xử phạt như thế này.
Vì là ngủ không biết, không vì đêm qua mới cho ấy thì nên là giờ mọi người bảo tôi mới biết.
Vì là hai mấy cái con này thì nó cứ phải ra ngoài nó mới đi bậy.
Thì tôi bảo là 2 ngày nay nó mưa tôi không cho đi.
Thế hôm nay sáng giờ tôi bảo thôi nó tạnh thì tôi cho nó ra một tí rồi tôi trở về.
Thế thôi chứ tôi không biết thì giờ ra kia thì cái bác ngồi ở chỗ quán, cái bác bảo là hôm nay người ta cấm rồi.
Trong sáng ngày 24 tháng 7, Công an phường Hàng Trống đã tuần tra kiểm soát và phát hiện.
Bốn trường hợp là ra ngoài đường khi không có việc cần thiết, cụ thể là tập thể dục.
Công an phường đã mời về công an phường và mời cơ quan y tế sang xử lý vi phạm hành chính theo đúng quy định của pháp luật.
Thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận Hoàn Kiếm về chỉ thị số 17 ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Những tiếng loa tuyên truyền lưu động được công an phường Hàng Gai thực hiện từ sáng sớm ngày hôm nay.
Bên cạnh đó, các tổ công tác cũng dùng loa tay nhắc nhở tới từng tổ dân phố trong việc thực hiện nghiêm công điện số 17.
CT UBND theo tinh thần của chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an phường đề ra để quyết tâm thực hiện bằng được cái chỉ thị 17 đối với đời sống dân thân.
Chúng tôi tuyên truyền bằng các hình thức để cho người dân.
Hiểu và đồng tình ủng hộ cái việc làm của công an phường.
Ngoài ra chúng tôi sẽ xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm.
Và không chấp hành cái lệnh giãn cách xã hội của chỉ thị 17 của thành phố.
Từ khoảng 10 giờ, nhiều tuyến phố của Hà Nội đã thưa vắng người qua lại.
Chỉ còn những cửa hàng thiết yếu mở cửa.
Đây là lần thứ hai Hà Nội phải thực hiện cách ly xã hội toàn thành phố theo chỉ thị số 16.
Lúc này, mỗi người dân cần tuân thủ nghiêm ngặt chỉ thị.
Thực hiện tốt các yêu cầu phòng chống dịch bệnh để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Và các tỉnh thành phố lân cận.
Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 7.
Công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập 10 tổ tuyên truyền lưu động công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời nhắc nhở xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
10 tổ lưu động bao gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Sẽ đi khắp các tuyến đường trên địa bàn.
Thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, qua tuyên truyền, các tổ lưu động.
Cũng thông tin về các mức phạt đối với.
Các hành vi vi phạm trong công tác phòng dịch.
Theo quy định của pháp luật.
Việc công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập.
Tổ tuyên truyền lưu động trên các tuyến đường.
Ở thành phố Biên Hòa và Vĩnh Cửu.
Là nhằm vận động người dân chấp hành nghiêm chỉ thị 16.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để ngăn chặn các nguồn lây của dịch covid mười chín.
Trước đó ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng đã thành lập 20 tổ công tác đặc biệt.
Với 122 cán bộ chiến sĩ.
Kiểm tra lưu động về công tác phòng dịch.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay.
Khi mà số ca mắc tại Đà Nẵng liên tục gia tăng.
Thành phố đã áp dụng biện pháp phòng dịch.
Ở mức cao hơn.
Cấm người dân đi ra ngoài.
Khi không cần thiết.
Với trường hợp ra khỏi nhà phải có giấy xác nhận.
Di chuyển đúng một tuyến hai địa điểm.
Để siết chặt và xử lý những hành vi vi phạm.
Quy định chống dịch, công an thành phố Đà Nẵng.
Triển khai kế hoạch cao điểm ra quân.
Tuần tra chốt chặn tại hầu hết.
Các tuyến đường trên địa bàn.
Những ngày đầu thực hiện giãn cách.
Trên toàn thành phố.
Cán bộ chiến sĩ được tăng cường về cơ sở.
Hỗ trợ công tác phòng dịch.
Các chốt chặn trên nhiều tuyến đường chính.
Được thiết lập kiểm tra tất cả.
Người và phương tiện di chuyển qua chốt.
Theo ghi nhận, vẫn còn nhiều trường hợp.
Người dân không xuất trình được giấy cam kết.
Và lý do chính đáng khi ra đường.
Trong những ngày đầu, tổ công tác sẽ.
Tiến hành nhắc nhở, yêu cầu người dân.
Quay đầu. Những ngày tiếp theo.
Các trường hợp vi phạm sẽ được xử lý nghiêm.
Nhiều người cũng có được những cái.
Cái tờ giấy để xuất trình cho tổ kiểm tra.
Về việc đi làm việc.
Tại cơ quan hoặc là đi mua đồ ăn.
Hoặc là đi làm việc.
Những cơ quan công sở.
Xí nghiệp thuộc cái ngành hàng.
Mà thành phố đang cho phép.
Tuy nhiên thì cũng có một số người.
Cũng chưa chuẩn bị tốt.
Cái việc giấy tờ để đi ra ngoài.
Thì lực lượng cũng tiến hành nhắc nhở.
Trong ngày đầu. Qua quá trình tuần tra kiểm soát.
Nếu phát hiện những trường hợp này.
Thì chúng tôi sẽ.
Hỏi lý do anh ra đường.
Vì lý do gì, có cần thiết hay không?
Nếu những trường hợp thuộc cần thiết.
Thì chúng tôi cho phép người dân là được tiến hành.
còn những trường hợp không cần thiết chúng tôi bục
Người dân phải trở về vị trí của nhà.
Theo cái nguyên tắc là nhà cách ly với nhà, người cách ly.
Với người phải chấp hành nghiêm.
Ngoài chốt chặn cứng.
các tổ công tác của lực lượng chín trăm mười một tám nghìn ba trăm chín mươi bốn
Và lực lượng phản ứng nhanh.
Luôn được duy trì thường xuyên tuần tra.
Kiểm soát trên các tuyến trọng điểm.
Phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Một vấn đề nổi cộm trong thời gian thực hiện giãn cách.
Là xuất hiện ngày càng nhiều nhóm thanh thiếu niên.
Lợi dụng đường xá vắng vẻ.
Để hẹn giải quyết các mâu thuẫn.
Các nhóm đối tượng này thường sử dụng.
Hung khí gây nguy hiểm như.
Bom xăng, dao phóng lợn, mã tấu.
Để đánh nhau gây mất an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Nhóm đối tượng này thường sử dụng những cái hung khí.
Gây nguy hiểm ví dụ như là dao phóng lợn.
Mã tấu, bom xăng.
Để mà hẹn nhau để giải quyết.
Những cái mâu thuẫn, mặc dù là có những cái mâu thuẫn.
Rất là nhỏ nhưng gây ảnh hưởng.
Đến cái tình hình an ninh chính trị trên.
Địa bàn thành phố và cái quy định về phòng chống dịch.
Đối với những đối tượng này.
Thì chúng tôi kiên quyết xử lý, tiến hành.
Tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động.
Cũng như là chốt chặn để đảm bảo.
Được cái việc vây bắt.
Được an toàn.
Hiện nay, tất cả các đơn vị công an.
Từ xã phường đến quận huyện trên địa bàn.
Toàn thành phố đều quyết liệt vào cuộc.
Mỗi tổ nghiệp vụ đảm trách một nhiệm vụ.
Khác nhau, song đều hướng đến.
Một mục tiêu, chung tay cùng chính quyền.
Địa phương sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Để cuộc sống người dân sớm trở lại bình thường.
Bất chấp các quy định về phòng chống dịch covid mười.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Nam nữ vẫn ngang nhiên tụ tập.
Tại một quán karaoke trên địa bàn.
Thành phố Thái Nguyên. Và đáng chú ý là.
Bảy đối tượng trong số này dương tính với chất ma túy.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình.
Khoảng giờ 30 phút ngày 24 tháng 7.
Tổ công tác của công an thành phố Thái Nguyên.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành kiểm tra quán hát karaoke.
New Star thuộc xóm 10 xã Quyết Thắng.
thành phố Thái Nguyên phát hiện.
Ba phòng hát đang hoạt động, bên trong có.
Nam nữ.
Gồm 9 nữ và 13 nam.
Đang hát và có biểu hiện nghi vấn.
sử dụng trái phép chất ma túy thu giữ.
một số dụng cụ để các đối tượng.
Sử dụng ma túy tổng hợp. Qua xét nghiệm nhanh.
Phát hiện 7 đối tượng dương tính với ma túy.
Các đối tượng thừa nhận sử dụng ma túy.
Trong quán hát karaoke New Star.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng về hành vi.
Sử dụng trái phép chất ma túy và vi phạm.
Quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Gần 20 đối tượng tuổi đời.
Còn rất trẻ, ngang nhiên tụ tập đông người.
Mang theo hung khí gây náo loạn.
Nhiều tuyến phố ở thủ đô Hà Nội.
Trong thời điểm diễn ra dịch bệnh.
Vừa bị đội 8 phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hà Nội đấu tranh bắt giữ.
Bước đầu làm rõ hành vi phạm tội nguy hiểm.
Manh động của ổ nhóm này.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ.
Xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Hai nhóm thanh niên đã hẹn để đánh nhau.
Tại đường Giải Phóng, quận Đống Đa.
Trên suốt chặng đường đi, nhóm 1 xuất phát.
Từ Thanh Oai còn quay chụp lại.
Những hình ảnh để thị uy với nhóm hai.
Sau khi không gặp được nhau như lời hẹn trước.
Nhóm 1 tiếp tục truy tìm.
Tăng tốc độ, giơ cao hung khí.
Gây náo loạn nhiều tuyến phố trong khu vực nội thành.
Một ngày sau khi xảy ra vụ việc.
Đội 8 phòng cảnh sát hình sự đã truy bắt.
Đưa về trụ sở 13 đối tượng.
Cùng hàng loạt hung khí.
Cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt.
Các đối tượng có liên quan và sẽ xử lý.
Ở mức nghiêm khắc nhất.
Vì hành vi của nhóm đối tượng là đặc biệt nguy hiểm.
Gây bất an cho xã hội và cộng đồng.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Cá độ bóng đá vừa được cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Quảng Ngãi.
Triệt xóa, khởi tố hai đối tượng về hành vi.
Tổ chức đánh bạc. Tiền các đối tượng.
Tham gia cá cược là trên 500 triệu đồng.
Hai đối tượng bị khởi tố là.
Nguyễn Nhất và Nguyễn Quốc Việt.
Đều trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào 0 giờ 25 phút.
Ngày 4 tháng 7, cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang.
Nhất và Việt cùng một số đồng bọn.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Tại quán cà phê Cõi Riêng.
Ở phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Qua kiểm tra tổng số tiền các đối tượng.
Tham gia cá cược là trên 500 triệu đồng. Ngoài ra, lực lượng công an còn tạm giữ trên 50 triệu đồng, 17 xe máy các loại cùng nhiều tang vật liên quan đến đánh bạc. Bản tin tiếp tục với những

Và đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Câu Đông, xã Quang Trung.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm